Tối qua 28 tháng 11, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn cấp cao Việt Nam đã về đến Hà Nội.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Hàn Quốc, dự hội nghị cấp cao kỷ niệm 30 năm quan hệ đối thoại ASEAN Hàn Quốc.
Hội nghị cấp cao Mekong Hàn Quốc lần thứ nhất theo lời mời của Tổng thống Moon Jae-in.
Chuyến công tác đối ngoại lần này gồm nhiều hoạt động đối ngoại bao gồm cả đa phương và song phương.
Với những kết quả hết sức thiết thực, góp phần khẳng định chủ trương đường lối đối ngoại do Đại hội Đảng lần thứ 12 đề ra.
Đặc biệt, chuyến thăm đã lập dấu mốc mới cho quan hệ Việt Nam Hàn Quốc với tổng giá trị các dự án hợp tác trị giá hàng tỷ đô la Mỹ.
Đưa quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc ngày càng thiết thực, hiệu quả và toàn diện hơn.